Công tác kiểm tra sau thông quan là hoạt động nghiệp vụ quan trọng của ngành hải quan.
Trong khi thực hiện chủ trương đơn giản hóa các thủ tục khai báo, chuyển từ tiền kiểm sang hậu kiểm.
Hiện công tác này đã đạt được nhiều kết quả tích cực với số thu nộp ngân sách lên tới hàng trăm tỷ đồng.
Phóng viên của truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi với ông Trần Mạnh Cường.
Phó Cục trưởng Cục Kiểm tra sau thông quan, Tổng cục Hải quan về công tác này.
Thưa ông, công tác kiểm tra sau thông quan đã mang lại lợi ích thiết thực như thế nào thưa ông ạ?
Công tác kiểm tra sau thông quan là công cụ hữu hiệu của hải quan hiện đại.
Giúp cho ngành hải quan có thể áp dụng các phương pháp quản lý hải quan hiện đại.
Giúp giảm thời gian thông quan hàng hóa, tăng tốc độ thông quan hàng hóa.
Cùng với công tác quản lý rủi ro và hải quan điện tử và kiểm tra sau thông quan là ba trụ cột của hải quan hiện đại.
Công tác kiểm tra sau thông quan là công cụ có tính răn đe của ngành hải quan.
Trong bối cảnh khối lượng hàng hóa xuất nhập khẩu tăng nhanh qua các năm.
Công tác kiểm tra sau thông quan còn giúp cho ngành hải quan kịp thời phát hiện ra các lỗ hổng.
Trong công tác quản lý ở các khâu trước và trong thông quan giúp cho ngành hải quan kịp thời kiện toàn.
Thông qua công tác kiểm tra sau thông quan, ngành hải quan cũng kịp thời kiến nghị với chính phủ.
Các bộ ban ngành sửa đổi bổ sung các chính sách, các quy định pháp luật.
Tạo môi trường kinh doanh thuận lợi cho doanh nghiệp nhưng vẫn đảm bảo yêu cầu quản lý.
Kịp thời sửa đổi bổ sung các kẽ hở của chính sách pháp luật.
Công tác kiểm tra sau thông quan này có gặp những khó khăn gì khi kiểm tra những doanh nghiệp?
Có hoạt động xuất nhập khẩu phức tạp thưa ông ạ? Lợi dụng cái cơ chế thông thoáng của chính phủ trong việc thành lập các doanh nghiệp mới, thủ tục đơn giản dễ dàng, chính sách thu hút đầu tư nước ngoài.
Nên nhiều doanh nghiệp mới được thành lập với mục tiêu để trốn thuế, trốn các chính sách, các quy định của nhà nước, gây khó khăn rất lớn cho lực lượng kiểm tra sau thông quan. Khi lực lượng kiểm tra sau thông quan tiến hành kiểm tra đối với các doanh nghiệp này thì các doanh nghiệp tìm cách không hợp tác, bỏ trốn, ngừng hoạt động, giải thể.
Trong thời gian tới thì Cục Kiểm tra sau thông quan sẽ thực hiện những nhiệm vụ gì để hoạt động này mang lại hiệu quả cao, thưa ông ạ?
Trong các tháng cuối năm, Cục Kiểm tra sau thông quan cũng tập trung cao điểm chỉ đạo kiểm tra chuyên đề.
Chống gian lận thương mại, giả mạo xuất xứ Việt Nam để xuất khẩu hàng hóa vào thị trường Mỹ và EU.
Cục đã thành lập tổ công tác đặc biệt do trực tiếp đồng chí cục.
Làm tổ trưởng chỉ đạo và tiến hành kiểm tra xử lý đối với các doanh nghiệp nhập khẩu hàng hóa có xuất xứ từ Trung Quốc.
Lắp ráp gia công giản đơn để xuất khẩu hàng hóa vào thị trường Mỹ và EU dưới xuất xứ Made in Việt Nam.
Nhằm hưởng cái thuế suất ưu đãi của Mỹ và EU dành cho Việt Nam.
Đây cũng là một hành vi vi phạm mới khá tinh vi của một số nhà đầu tư đến từ Trung Quốc.
Sau khi xảy ra cuộc chiến tranh thương mại Mỹ Trung.